Thời gian gần đây trên địa bàn cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Tình hình buôn lậu đường kính qua biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng đã dùng mọi hình thức thủ đoạn để vận chuyển hàng qua biên giới.
Cũng như đưa về nội địa. Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Lợi dụng trời mưa lớn, dò đường xem lực lượng chức năng có tuần tra kiểm soát hay không.
Khi cảm thấy an toàn là các đối tượng khoanh đường kính lên các xe ôm đang đợi sẵn để vận chuyển.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được trong lúc mật phục với các chiến sĩ.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Để đưa đường kính về thị trường nội địa, hàng ngày các đối tượng buôn lậu đường.
Sử dụng rất nhiều thủ đoạn tinh vi, vận chuyển bằng xe ôm.
Nhồi nhét hàng trên xe hạ tải, xe chở khách.
Những chiếc xe này mỗi lần vận chuyển từ 3 tạ đến hơn 2 tấn đường kính.
Nếu bị phát hiện, các đối tượng sẽ đem hàng tẩu tán vào trong nhà dân.
Bây giờ hiện tại là bây giờ Đông Hà bao lời 10 ngàn, ta được 20 ngàn, ta 20 đến 25 ngàn. Đường này về bán.

Ngày lực lượng chức năng không thể kiểm soát hết hàng trăm lượt xe mô tô, ô tô lưu thông trên tuyến quốc lộ 9.
Nên việc đấu tranh với các đối tượng buôn lậu đường kính là không hề dễ dàng.
Đơn vị đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các mặt công tác nghiệp vụ.
Bên cạnh đó thì tăng cường lực lượng chốt chặn, lên danh sách các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các cái đầu nậu, tăng cường cái lực lượng tuần tra kiểm soát dọc biên giới.
Các cái đường mòn lối mở, tăng cường các cái lực lượng để tuần tra kiểm soát 24.
Công tác đấu tranh với các đối tượng buôn lậu đường kính trên tuyến biên giới.
Đang được các lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị triển khai trên diện rộng.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn lậu đường thì vẫn bất chấp sự kiểm tra kiểm soát.
Lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần có giải pháp ngăn chặn triệt để và quyết liệt hơn.
Sẽ góp phần quan trọng trong việc bình ổn thị trường đường kính ở khu vực nội địa.